các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi liên tiếp có các ca nhiễm mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương đã phải căng mình để chuẩn bị các phương án đảm bảo diễn ra một kỳ thi nghiêm túc, chất lượng và an toàn.
Và cụ thể như thế nào thì xin mời quý vị cùng theo dõi trong 60 phút tới đây của chương trình.
Bên cạnh đó là những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng được chúng tôi liên tục cập nhật trong tiểu mục đầu tiên của chương trình với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị, vào chiều nay ngày 9 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã thông tin cho biết.
Tại thành phố Đà Nẵng đã có trường hợp tử vong tiếp theo của bệnh nhân mắc COVID-19.
Và đây là ca tử vong của bệnh nhân có liên quan tới dịch COVID-19 thứ 11 tính từ khi xảy ra dịch ở Việt Nam.
Và người tử vong là nữ bệnh nhân số 456, 55 tuổi, có địa chỉ tại phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Có tiền sử tăng huyết áp.
Ngày 28 tháng 7, bệnh nhân này nhập Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ Đà Nẵng do nghi mắc COVID-19 và được cách ly để lấy mẫu xét nghiệm.
Bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 29 tháng 7.
Và ngày 30 tháng 7, bệnh nhân suy hô hấp cấp nặng và được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Ngày 6 tháng 8, bệnh nhân xuất huyết khối tĩnh mạch đùi trái và được can thiệp di chuyển khối huyết tắc động mạch phổi.
Ngày 7 tháng 8, tình trạng của bệnh nhân tiếp tục xấu đi và được đặt nội khí quản thở, lọc máy liên tục CRT và đặt ECMO phổi nhân tạo vào chiều cùng ngày.
Ngày 9 tháng 8, bệnh nhân bị tụt huyết áp nặng, xuất huyết tiêu hóa, ngừng hô hấp tuần hoàn.
Bệnh nhân tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế vào lúc 12 giờ cùng ngày.
Nguyên nhân tử vong là do viêm phổi do COVID-19, biến chứng suy hô hấp cấp nặng, hội chứng ARDS suy đa tạng.
Xuất huyết tiêu hóa trên bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của nhân dân và vận tải hàng hóa phục vụ các hoạt động kinh tế xã hội.
Trong điều kiện diễn biến mới và phức tạp của dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 1053 CDTTG.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong điều kiện diễn biến mới phức tạp của dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu bảo đảm trật tự an toàn giao thông và thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch COVID-19 đối với thí sinh, người nhà đưa đón và các cán bộ tuyển sinh.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 diễn ra vào hai ngày mùng 9.
Có phương án ứng trực điều tiết giao thông tại các khu vực gần điểm thi và các tuyến đường chính dẫn đến điểm thi.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong việc vận chuyển đề thi, bài thi và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh đi thi.
Không để thí sinh đến điểm thi muộn do ùn tắc giao thông, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thủ tướng yêu cầu có phương án tổ chức vận tải phù hợp, bảo đảm năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Và tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19, phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Thủ tướng cũng yêu cầu tổ chức phân luồng giao thông hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn thông suốt.
Kịp thời khắc phục sự cố, tai nạn, đặc biệt là trên các tuyến giao thông trọng điểm, các khu vực có nguy cơ ùn tắc cao.
Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Kịp thời khắc phục các công trình bị hư hỏng, mái ta luy sạt lở do mưa lũ gây ra.
Kiểm tra giả soát, bổ sung hệ thống báo hiệu giao thông, thiết bị phản quang tại vị trí tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Các đơn vị thi công và bảo trì kết cấu hạ tầng thực hiện nghiêm quy định và phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại công trường.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố.
Bên cạnh đó, các địa phương cần đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật an toàn giao thông.
Và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 để nâng cao ý thức người dân.
Không lái xe khi đã uống rượu bia, sử dụng chất ma túy, không phóng nhanh vượt ẩu.
Đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Và các biện pháp hạn chế tai nạn xe mô tô, xe gắn máy, tai nạn đò ngang, tai nạn đường sắt.
Thưa quý vị, trước yêu cầu phải thực hiện xét nghiệm trên diện rộng.
Vừa phải đẩy nhanh tiến độ để truy vết người bệnh ngay sau khi công bố dịch tễ.
Ngành y tế Đà Nẵng đã tính toán tới phương án lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo nhóm.
Và bắt đầu thực hiện từ ngày 5 tháng 8.
Việc xét nghiệm gộp này tập trung vào lấy mẫu tại các khu dân cư, thôn xóm đang phong tỏa.
Do có ca mắc COVID-19 nhằm nhanh chóng khoanh vùng, truy vết và tăng năng lực xét nghiệm trên diện rộng.
Tại khu dân cư Bầu Mạc, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Ngay sau khi ghi nhận 3 trường hợp bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Nhân viên y tế và lực lượng hỗ trợ của trung tâm y tế quận Liên Chiểu đã tổ chức khoanh vùng khu dân cư.
Tổ chức lấy hơn 1.000 mẫu xét nghiệm theo nhóm hộ gia đình cho tất cả người dân sống trong khu vực này.
Việc tiến hành lấy mẫu được thực hiện khẩn trương như thế này đã tạo tâm lý ổn định trong nhân dân. Thì cái việc xét nghiệm trong một hộ gia đình thì nó sẽ rất là thuận lợi và nó sẽ đảm bảo nhanh hơn. Cũng không biết là những người đó họ đã tiếp xúc với ai, mặc dù là có cái thông tin dịch tễ nhưng mà đó là thông tin từ một phía thôi. Còn cụ thể như thế nào thì cũng không ai biết, nên việc mà thành.
Phố tạo điều kiện xét nghiệm cho tất cả mọi người trên diện rộng như vậy, làm cho mọi người rất là yên tâm. Phương pháp xét nghiệm gộp theo nhóm được áp dụng cho từng hộ gia đình.
Tại khu dân cư và thôn xóm đang bị phong tỏa hoặc có ca nhiễm mới.
Quy trình lấy mẫu cũng được tiến hành cho 5 người một hộ.
Nếu kết quả dương tính sẽ lấy riêng mẫu từng người để xét nghiệm lại.
Nếu trường hợp âm tính, mỗi lần làm xét nghiệm đã loại bỏ được 5 người.

cũng dựa trên việc xét nghiệm nhóm trong thời gian đến

nếu trường hợp âm tính mỗi lần làm xét nghiệm đã loại bỏ được năm người
Thấy là cái độ phức tạp của nó là diễn biến rất là phức tạp và nó ở những cái điểm như vậy. Thế cho nên là chính vì vậy đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực quyết tâm rất cao. Đấy là cái thứ nhất về tinh thần là như vậy. Cái thứ hai là chúng ta phải song song tiến hành nhiều các cái biện pháp và các cái giải pháp đồng bộ. Cũng tại cuộc họp, Chủ tịch thành phố yêu cầu các quận huyện tiếp tục truy vết những trường hợp F1, F2 để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm. Đối với những người về từ Đà Nẵng, tiếp tục rà soát và giám sát chặt chẽ việc cách ly, đồng thời cần tăng tốc xét nghiệm PCR cho khoảng 75.000 người về từ Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7, phấn đấu đến ngày 15 tháng 8 xét nghiệm xong cho những trường hợp này. Sở Y tế phải đôn đốc tất cả các bệnh viện trên địa bàn quản lý chặt chẽ công tác khám chữa bệnh, phân luồng và có đầy đủ liên quan đến trang thiết bị, công tác phòng ngừa, phân loại.
Tính đến thời điểm này, Hà Nội đã ghi nhận 7 ca mới, trong đó đáng chú ý là bệnh nhân 812 là ca thứ phát lây từ bệnh nhân 400.
Điều này cho thấy sự phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Chính vì thế, trong thời gian tới, thành phố cũng đã yêu cầu công an thành phố tiến hành xử phạt nghiêm.
Các trường hợp không đeo khẩu trang, quản lý chặt đối tượng xuất nhập cảnh.
Đặc biệt, Chủ tịch thành phố Hà Nội nhấn mạnh yêu cầu Sở Y tế đôn đốc các bệnh viện trên địa bàn phải quản lý chặt chẽ, thực hiện đúng quy trình phòng dịch.
Chú ý những khoa có bệnh nền nặng, mỗi bệnh nhân nặng chỉ được một người nhà chăm sóc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, Bộ đội biên phòng Cao Bằng vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn 23 công dân Việt Nam trở về từ Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua mốc 745.
Xác minh ban đầu, số công dân này quê ở các tỉnh Thanh Hóa, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nam, Bắc Giang, Tuyên Quang và Bạc Liêu, xuất cảnh trái phép qua biên giới các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng để sang tỉnh Quảng Đông, Phúc Kiến của Trung Quốc.
Lao động làm thuê trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 7 năm 2020. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã hoàn chỉnh hồ sơ và bàn giao 23 công dân trên cho Trung tâm Y tế huyện.

Đeo khẩu trang. Thế và trong cái ngày cái buổi thi đầu tiên ấy thì cơ bản là phụ huynh đều chấp hành rất là tốt, nghiêm túc và phụ huynh khi đưa đón con đến trường thì đều đeo khẩu trang. Thế và khi lực lượng.